Văn phòng Ubnd huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, Ubnd huyện đã có văn bản yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, xử lý đối tượng khai thác gỗ trái phép trên địa bàn thôn 1 xã Trà Cót.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My yêu cầu xã Trà Cót báo cáo cụ thể về các vi phạm trong quản lý bảo vệ rừng, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của các cá nhân nhóm hộ được giao khoán bảo vệ rừng.
Đồng thời kiểm điểm làm rõ trách nhiệm trong công tác lãnh đạo điều hành của lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Trà Cót và báo cáo về huyện trước ngày 15 tháng 8.
Đối với công an huyện, cần khẩn trương tập trung điều tra xác minh vụ việc để xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.